Vâng, câu hỏi tiếp theo của một bạn ở Phú Thọ, bạn Trần Việt Hà xin gửi đến hai vị khách mời.
Xin hỏi bác sĩ, vì sao đái tháo đường kèm tăng huyết áp làm gia tăng nguy cơ đột quỵ?
Mẹ tôi đang bị đái tháo đường tuýp 2 và dùng thuốc, vậy nguy cơ đột quỵ là bao nhiêu?
Có cách nào để giảm nhẹ biến chứng này không? Mong bác sĩ tư vấn.
Xin mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Mạnh Cường. Vâng.
Tiểu đường là vì sao tiểu đường hay gây đột quỵ?
Bởi vì tiểu đường nó gây tổn thương mạch máu.
Trên diện rộng, đặc biệt là những mạch mà có cấu trúc mỏng như là mạch não hay là mạch vành.
Cộng thêm vào đấy nữa là tăng huyết áp là một yếu tố nguy cơ cũng rất là mạnh mẽ của người tiểu đường.
Hai cái này nó đi kèm với nhau thì nó làm cho nguy cơ đột quỵ của bệnh nhân tăng lên rất nhiều.
Tuy nhiên rằng là.
Nó sẽ còn phụ thuộc vào việc vấn đề là mình kiểm soát huyết áp như thế nào.
Và mình kiểm soát đường máu ra làm sao.
Bên chúng tôi nói về kiểm soát huyết áp.
Thì khi ở những người tiểu đường, kiểm soát huyết áp thì phải có những cái loại thuốc mà không thể thiếu được.
Ví dụ như vậy.
Có thể là hạ huyết áp thì có rất nhiều thuốc hạ.
Nhưng mà có những thuốc không thể thiếu được.
Ví dụ như là.
Các thuốc ức chế men chuyển.
Chúng tôi ngắn gọn như vậy.
Ở nhà mà chúng ta hay dùng các thuốc ức chế men chuyển.
Chẳng hạn như là.
Resin hay là Benalapril, tất cả những cái đấy gọi chung là các thuốc ức chế men chuyển.
Thì những cái thuốc này không thể thiếu được.
Nếu như mà.
Dùng được liều cao.
Thì lại càng tốt.
Thì người ta đã chứng minh là như vậy.
Làm sao cho huyết áp.
Phải hạ được.
Cái mức mà an toàn đối với người tiểu đường.
Ví dụ như là nếu như mà huyết áp an toàn đối với mọi người chung.
Thì nó khoảng là 130 trên.
Ví dụ như vậy.
Thì đối với người tiểu đường.
Thì cái con số huyết áp tâm trương người ta bảo là không được vượt qua 80.
Ví dụ như vậy.
Để làm sao ngăn chặn các biến cố tim mạch.
Đấy, vậy tức là điều trị nó cũng về tăng huyết áp.
Thì ngoài con số huyết áp nó cũng có những đặc trưng riêng.
Ví dụ như là thuốc ức chế men chuyển là phải có.
Bởi vì thuốc ức chế men chuyển thì nó có lợi cho thành mạch.
Thế còn tiểu đường thì ngoài những cái phương pháp điều trị bằng thuốc.
Thì các phương pháp điều trị không dùng thuốc, tức là chế độ ăn.
Thì mình phải tương đối tôn trọng cái chế độ ăn tiểu đường.
Thế đường máu thì duy trì như thế nào?
Đường máu thì phải ổn định.
Ổn định là như thế nào?
Ổn định không những là đường máu lúc đói.
Là bình thường.
Thì mà đường máu lúc no, tức là sau 2 giờ sau khi ăn.
Người ta nói rằng là không được quá 10 mmol trên lít.
Ví dụ như vậy.
Đường máu lúc đói thì có thể là chúng ta thấy là lúc đói thì tốt lắm.
Nhưng mà sau khi ăn thì độ khoảng 2 giờ thì nó lên đến 15 16 milimol trên lít.
Ví dụ như vậy.
Thì cái điều trị tiểu đường của chúng ta mặc dù có như vậy.
Nhưng mà nó cũng không hẳn.
Chế được các biến chứng tim mạch.
Ví dụ như vậy.
Thế bên cạnh đấy thì nếu như mà có rối loạn lipid máu, tức là cholesterol hoặc là LDL cholesterol cao.
Thì mình lại phải hạ nó xuống.
Nhưng mà hạ thì nó lại khác với người bình thường.
Ví dụ như vậy.
Ví dụ như LDL cholesterol là người bình thường thì có thể là 3 mmol trên lít là được rồi.
Nhưng mà người vừa tăng huyết áp.
Vừa
Người tiểu đường.
Thì nó lại phải thấp hơn nữa.
Thậm chí thấp hơn là có thể thấp hơn 1,8 mmol trên lít mới đạt yêu cầu.
Như vậy thì rõ ràng là nhiều khi chúng ta bảo không.
Người nhà tôi thấy mỡ máu bình thường lắm.
Tại sao bác sĩ lại vẫn cho cái thuốc mỡ máu?
Một là vì như thế.
Cái thứ hai nữa là ngay cả khi các thành phần về mỡ máu mà đã đạt chỉ tiêu rồi.
Thì người ta cũng vẫn phải tiếp tục điều trị.
Điều trị làm sao?
Điều trị một đấy là.
Nó không tăng lên nữa.
Sau khi ngừng thuốc có thể nó tăng lên.
Nó tăng lên.
Từ lúc nó tăng lên.
Lúc nó phát hiện ra.
Thì cũng đã là thời gian khá dài.
Cái thứ hai nữa quan trọng hơn.
Các thuốc chống rối loạn lipid máu.
Đặc biệt là loại statin.
Nó còn làm cho chống vữa sơ động mạch.
Và góp phần là giảm tai biến mạch não.
Cái đấy là cái rất là quan trọng.
Thế thì tôi chỉ.
Tức là tùy từng đặc điểm.
Của mỗi bệnh lý mỗi người.
Mà có những cái tiêu chí điều trị.
Và cách thức theo dõi nó khác nhau.
Để tránh hai cái kết cục quan trọng nhất.
Của những bệnh nhân như thế là.
Một là đột quỵ.
Hai là nhồi máu cơ tim.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Cường.